Thưa quý vị, ngày nắng nóng, đêm mưa rào và dông vẫn là thời tiết chủ đạo của đa số các khu vực trên cả nước vào ngày hôm nay.
Quý vị cần hết sức chú ý giữ gìn sức khỏe cũng như cần chuẩn bị các biện pháp tránh mưa nắng trước khi ra đường.
Nơi có nền nhiệt cao nhất cả nước vẫn là khu vực miền Trung.
Tại đây thì ban ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 26 đến 29 độ, cao nhất từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Khu vực Đông Bắc Bộ cũng có mức nhiệt cao.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 26 đến 29 độ, cao nhất là từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Trong khi đó vùng Tây Bắc Bộ thời tiết dịu hơn đôi chút.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, cao nhất từ 29 đến 32 độ, có nơi trên 33 độ.
Riêng Nam Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
nhiệt độ có thể lên tới ba mươi năm đến ba mươi năm độ
35 tới 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì mặc dù ban ngày trời nóng.
Nhưng nền nhiệt vẫn thấp hơn so với Bắc Bộ và Trung Bộ.
Nhiệt độ cao nhất không quá.

tớ cần nhiều chi tiết rồi